Chú ý trong 24 giờ qua sẽ được biên tập viên Mỹ Hạnh chuyển đến quý vị ngay sau đây. Xin mời chị Mỹ Hạnh. Vâng, xin chào chị Minh Hương, xin chào chị Linh Chi. Xin kính chào quý vị khán giả, thời lượng của bản tin 113 online chúng tôi tiếp tục cập nhật tới quý vị những thông tin.
xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo

bênh chương trình an ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút nữa
kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội giết người.
Đối tượng Trần Như Tuấn sinh năm 1966, hộ khẩu.
Thường trú tại 37 núi 1, phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Lê Phương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Tự, xã Ninh Bình, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Còn về tội chứa mại dâm, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Thị Hoa, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại 66 đường số 2, kho cảng Bình Tân, phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng này cao 1m56, sống mũi hơi lõm và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.